Có những nội dung đáng chú ý sau đây. Khai mạc hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách, chuẩn bị nội dung kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13.
Những năm qua, lực lượng công an xã trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã luôn nỗ lực giữ vững an ninh chính trị và trật tự xã hội ở cơ sở.
Rạng sáng ngày 24 tháng 8, mưa lớn đã bất ngờ xảy ra trên địa bàn huyện Tuần Giáo và huyện Điện Biên, khiến hai người thiệt mạng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Tư pháp tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành tư pháp 28 tháng 8 năm 1945, 28 tháng 8 năm 2015 và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tham dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Trần Quốc Vượng.
Lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương, các vị khách mời quốc tế.
Cùng đông đảo cán bộ công nhân viên chức ngành tư pháp qua các thời kỳ.
Trải qua 70 năm xây dựng và trưởng thành.
Ngành tư pháp đã không ngừng lớn mạnh và phát triển về nhiều mặt.
Luôn nỗ lực bền bỉ phấn đấu và góp phần quan trọng vào quá trình hình thành.
Củng cố hoàn thiện nền tảng chính trị pháp lý của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Vì một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng.
Biểu dương những đóng góp to lớn của ngành tư pháp Việt Nam trong 70 năm qua.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, một trong những bài học kinh nghiệm chung của các cấp.
Các ngành, trong đó có ngành tư pháp, là phải tuyệt đối trung thành với Đảng.
Đoàn kết gắn bó máu thịt với nhân dân, tận tụy với công việc mà Đảng, Nhà nước giao phó.
Góp phần giữ vững và tăng cường lòng tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước, chế độ.
Tổng Bí thư yêu cầu ngành tư pháp tập trung sức lực, trí tuệ.
Tạo chuyển biến cơ bản toàn diện sâu sắc về chất lượng hiệu quả trong tổ chức và hoạt động của ngành.
Tiếp tục khẳng định vị trí vai trò của Bộ Tư pháp, của ngành tư pháp.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn yêu cầu đòi hỏi của cách mạng trong giai đoạn mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị ngành tư pháp tăng cường chỉ đạo.
Thúc đẩy việc kiện toàn hệ thống các tổ chức, nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của bộ máy cơ quan tư pháp.
Tăng cường công tác đào tạo bồi dưỡng.
Có chính sách thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao phục vụ công tác tư pháp.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng, Nhà nước.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho Bộ Tư pháp.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Thảo luận về một số dự án luật trình Quốc hội tại kỳ họp lần thứ 10 Quốc hội khóa 13.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng nhấn mạnh.
Tại kỳ họp thứ 10 sắp tới, dự kiến Quốc hội sẽ thảo luận và xem xét thông qua 17 dự án luật.
Và cho ý kiến về 10 dự án luật khác.
Bên cạnh đó là một loạt các vấn đề quan trọng của đất nước, tổng kết tình hình kinh tế xã hội.
Năm 2015 và dự báo kế hoạch phát triển đất nước trong năm 2016.
Tại hội nghị lần này, các đại biểu cần tập trung phát huy trí tuệ và công sức để thảo luận.
Hoàn thiện một số dự án luật quan trọng để trình Quốc hội tại kỳ họp lần thứ 10 sắp tới.
Bao gồm Bộ luật Dân sự sửa đổi, Luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Bộ luật tố tụng dân sự sửa đổi, Bộ luật hình sự sửa đổi, Bộ luật tố tụng hình sự sửa đổi.
Cũng trong ngày làm việc đầu tiên tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và cho ý kiến về một số vấn đề lớn.
Còn ý kiến khác nhau của hai dự luật gồm Bộ luật Dân sự sửa đổi và Luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Theo dự kiến, Hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ kéo dài trong thời gian 3 ngày.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8 năm 2015.
Tiếp tục chương trình làm việc tại tỉnh Quảng Trị.
Sáng nay, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Đã đến dâng hương dâng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Tham dự lễ khánh thành trụ sở làm việc mới của Công an tỉnh Quảng Trị.
Trò chuyện với cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, trao thư khen, trao thưởng cho các đơn vị tham gia phá thành công vụ án giết người.
Xảy ra vào tối 20 tháng 8 vừa qua tại xã Do Việt, huyện Gio Linh.
Tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu đã cùng đoàn đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực cùng đoàn đã thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn trước sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Đã hy sinh tại các mặt trận đường 9 và đất bạn Lào.
Sau khi cắt băng khánh thành công trình trụ sở làm việc mới của Công an tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực đã phát biểu, biểu dương những cố gắng của Công an tỉnh cũng như nhà thầu.
Và các đơn vị thi công trong việc thi công và hoàn thành công trình đảm bảo các yếu tố kỹ thuật và đúng tiến độ đề ra.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu chỉ rõ, đây là công trình chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Công an tỉnh Quảng Trị cần sử dụng công trình đúng mục đích, đáp ứng đúng yêu cầu.
Đảm bảo góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại. Buổi sáng cùng ngày, đồng chí Thứ trưởng Thường trực đã có buổi gặp gỡ, nói.

Công an Quảng Trị thời gian qua. Trong đó ghi nhận sự nỗ lực trong việc đấu tranh làm rõ.
Nhanh chóng các vụ trọng án, đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự địa bàn thời gian gần đây.
Tình hình hiện nay có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Vì vậy, đồng chí Thứ trưởng Thường trực yêu cầu Công an Quảng Trị cần làm tốt các mặt công tác.
Trong đó nhấn mạnh công tác nắm tình hình, tham mưu tốt cho cấp ủy địa phương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự nói chung.
Và bảo vệ an toàn Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ.

Trị, các đồng chí đã triển khai đồng bộ các mặt công tác và đặt những yêu cầu hiệu quả.
Và nếu mà đối chiếu với các mục tiêu yêu cầu đề ra cho năm ấy, thì về cơ bản là các đồng chí đã bắt đầu đã đạt được các yêu cầu đề ra.
Thay mặt cho bộ, lãnh đạo bộ xin biểu dương những cố gắng, những tích cực của các đồng chí trong 7 tháng, 8 tháng từ đầu năm đến nay.
Chuyến thăm và làm việc của đồng chí Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu tại tỉnh Quảng Trị.
Thể hiện sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Bộ Công an.
Đối với Công an Quảng Trị, sự quan tâm của đồng chí Thứ trưởng Thường trực và lãnh đạo Bộ Công an là nguồn động viên to lớn.
Để toàn thể cán bộ chiến sĩ công an Quảng Trị nỗ lực hơn nữa trong các mặt công tác chiến đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị mà Đảng và nhân dân giao phó.
Hôm nay, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Công an đã tổ chức lớp tập huấn.
Nghiệp vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn cho lãnh đạo cấp phòng và tương đương chưa qua đào tạo chuyên ngành.
Đây là một trong những nội dung chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an đối với nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm của lực lượng phòng cháy chữa cháy các địa phương.
Thông qua lớp tập huấn giúp các đồng chí là lãnh đạo, chỉ huy các đơn vị nắm bắt được những kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Nâng cao trình độ chuyên môn, chuyên ngành phòng cháy chữa cháy, vận dụng và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đảm bảo tính thống nhất trong công tác tổ chức triển khai thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Từ đó tạo chuyển biến cả về nhận thức và hành động của người dân đối với công tác phòng cháy.
Đồng thời là dịp để lãnh đạo, chỉ huy các đơn vị chủ động trao đổi, nắm bắt, thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm về chuyên môn nghiệp vụ.
Qua đó giải quyết các vấn đề còn vướng mắc tồn tại trong quá trình công tác tại địa phương.
Nội dung lớp tập huấn tập trung đi sâu bồi dưỡng, phân tích các chuyên đề liên quan đến các nội dung.
Quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, công tác kiểm tra an toàn, thẩm duyệt, điều tra xử lý vi phạm, công tác tuyên truyền.
Xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Đó đều là những vấn đề cụ thể áp dụng trực tiếp vào thực tiễn công tác của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Sau gần 2 giờ đồng hồ tổ chức điều tra truy xét đối tượng, và chiều qua Công an tỉnh Gia Lai đã bắt được hung thủ gây ra vụ án này.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 14.
4 giờ ngày hôm qua tại thôn Phú Vinh, xã Ia Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, đối tượng Vũ Văn Đản, 39 tuổi.
Trú tại thôn Phú Vinh, xã Ia Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, đã dùng dao sát hại 4 người và làm bị thương 3 người khác.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai đã trực tiếp chỉ đạo công tác điều tra phá án.
Và chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ huy động tối đa lực lượng, triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, đến 17 h 12 phút cùng ngày.
Đã bắt được đối tượng Vũ Văn Đản tại khu vực dãy thuộc thôn Phú Vinh, xã Ia Bang, huyện Chư Prong.
Cách hiện trường xảy ra vụ án 3 km, thu giữ hai con dao là hung khí gây án và các vật chứng có liên quan.
Sau khi bắt giữ đối tượng, lực lượng công an đã nhanh chóng tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Các ban ngành phối hợp triển khai các hoạt động để ổn định tình hình, giúp gia đình bị hại khắc phục tổn thất.
Tỉnh Gia Lai đã quyết định trích ngân sách hỗ trợ mỗi gia đình có người thiệt mạng 5 triệu đồng.
Mỗi người bị thương 2 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Chư Prong và Ủy ban nhân dân xã Ia Băng hỗ trợ 4 triệu đồng cho gia đình có người thiệt mạng.
Và 1 triệu đồng cho gia đình có người bị thương.
Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cũng chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Kịp thời thông tin rộng rãi để định hướng dư luận, đồng thời đề nghị các cơ quan thông tấn báo chí đưa tin về vụ án phải chính xác.
Không xoáy sâu vào những tình tiết man dợ, nỗi đau của gia đình các bị hại, tránh gây phản cảm, hoang mang dư luận.
Và góp phần cùng lực lượng công an nhanh chóng ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc qua trang website 188bet.com.
Và 66 bị cáo bị truy tố về các tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Do Vương Chấn Thanh, ngụ quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn viễn thông quốc tế Viễn Tinh cầm đầu.
Số tiền đánh bạc trong vụ án đã lên tới con số 400 tỷ đồng.
Theo hồ sơ vụ án, vào thời gian từ tháng 10 năm 2011 đến tháng 10 năm 2012.
Vương Chấn Thanh đã cấu kết với đối tượng người nước ngoài, mở tài khoản tại các ngân hàng ở Việt Nam.
Rồi lôi kéo vợ là Đàm Kim Khuyến, em gái là Vương Thúy Hằng, em rể Nguyễn Thanh Triều.
Cùng nhiều người thân quen mở 55 tài khoản tại một số ngân hàng ở Việt Nam.
Làm tài khoản đại diện cho trang web 188bet.com.
Để những đối tượng đánh bạc tại Việt Nam giao dịch, chuyển tiền cá độ bóng đá, bóng rổ, quần vợt, chơi bài trực tuyến.
Hành vi của Thanh, Hằng, Khuyến và Triều nêu trên đã phạm vào tội tổ chức đánh bạc.
Riêng Dương Tứ Tường, Lai Siêu Na, Nguyễn Thị Biên phạm vào tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Do đã đứng tên tài khoản đại diện nhận tiền và chuyển tiền từ các con bạc.
Thông qua các đối tượng người Trung Quốc chuyển tiền trái phép qua Trung Quốc.
Các bị cáo còn lại phạm vào tội đánh bạc vì đã nhiều lần cá độ với số tiền lớn.
Do vụ án có nhiều bị cáo và nhiều tình tiết nên vụ xét xử sẽ kéo dài trong vài ngày tiếp theo.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin đến quý vị và các bạn trong những bản tin sau.
Ngày hôm nay, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Thanh Hải.
Trú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, là cán bộ tri cục thuế huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về hành vi nhận hối lộ.
Qua điều tra, công an huyện Ea Leo đã làm rõ Hải đã nhận một bộ hồ sơ đất nông nghiệp của ông Lưu Quyết Chiến.
Ở huyện Ea Leo với diện tích 53.000 m2 để làm thủ tục cho ông Chiến đóng nộp khoản thuế là gần 116 triệu đồng.
Hải đã gặp và yêu cầu ông Chiến đưa cho mình khoản tiền 20 triệu đồng để tìm cách giảm mức đóng thuế cho ông Chiến.
Khi Hải đã nhận trước 15 triệu đồng tại một quán cà phê thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Gia Lai hiện có 197 xã.
Phường thị trấn, dân số toàn tỉnh hơn 1,4 triệu người để giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự xã hội ở cơ sở.
Trong những năm qua, lực lượng công an cấp xã đã luôn phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham mưu cho cấp ủy Đảng.
Chính quyền kịp thời nắm tình hình, phối hợp giải quyết tốt các vụ việc xảy ra tại cơ sở.
Trong những năm qua, các loại tội phạm trên địa bàn tỉnh Gia Lai có chiều hướng gia tăng.
Đáng chú ý, các đối tượng Phun Rô Lưu Vong thường xuyên liên lạc, móc nối với số đối tượng trên địa bàn, chỉ đạo tái hoạt động Tin lành Đề Ga, âm mưu kích động, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Chính vì vậy, trong những năm qua, lực lượng công an xã là lực lượng nòng cốt trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham mưu tích cực cho cấp ủy chính quyền địa phương giải quyết tốt các vụ việc nảy sinh từ cơ sở.

tham mưu tích cực cho cấp ủy chính quyền địa phương giải quyết tốt các vụ việc nảy sinh từ cơ sở
chính vì vậy trong những năm qua lực lượng công an xã là lực lượng nòng cốt trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
Trong 7 năm thực hiện pháp lệnh công an xã, lực lượng công an xã đã phát huy vai trò xung kích.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền xã tổ chức hơn 2.300 buổi tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Tổ chức hàng trăm diễn đàn công an xã lắng nghe ý kiến nhân dân, trực tiếp giải quyết gần 2.900 vụ.
Tiến hành xử phạt hành chính gần 2 trường hợp với số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Đặc biệt, lực lượng công an xã đã tích cực vận động quần chúng nhân dân giao nộp gần 900 khẩu súng các loại.
Gần 300 vũ khí, công cụ hỗ trợ thô sơ.
Lực lượng công an xã thì vẫn còn những cái chế độ chính sách còn thấp. Tuy nhiên thì tôi cũng đánh giá rất cao thì lực lượng công an xã.
Lực lượng này cũng đóng góp rất là quan trọng về vấn đề đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn Gia Lai trong những năm qua.
Thực hiện cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Lực lượng công an xã đã và đang nỗ lực phát huy vai trò trách nhiệm, chủ động sáng tạo, mưu trí dũng cảm.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bảo vệ vững chắc an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần quan trọng cho sự phát triển kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.
Rạng sáng nay, trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra mưa dông cục bộ gây lũ lớn trên các sông suối.
Thuộc các huyện Tuần Giáo, Mường Áng, Điện Biên và thành phố Điện Biên Phủ.
Mưa lớn bất ngờ đã khiến hai người trên địa bàn Tuần Giáo và huyện Điện Biên bị thiệt mạng.
Cụ thể, mưa lũ đã làm cho chị Lò Thị Sương ở bản Không Tở, xã Mường Không, huyện Tuần Giáo thiệt mạng.
Do sạt lở đất khi đi làm ruộng.
Ông Lường Văn Liếng ở bản Nà Nhạn, xã Nà Nhạn, huyện Điện Biên thiệt mạng do bị lũ cuốn.
Mưa lũ cũng đã làm 3 người bị thương, một nhà bị trôi cùng tài sản, hai nhà bị ngập, một cầu phao tạm bị đứt gãy.
Hecta lúa bị vùi lấp, thiệt hại khoảng 70%.
Hecta hoa màu bị vùi lấp, mất trắng, 20 mét tường cánh đầu mối công trình thủy lợi bị gãy hỏng.
Mét kè đường bị sạt gãy hư hỏng, ước tổng thiệt hại 2,5 tỷ đồng.
Hiện các huyện đã chủ động phối hợp, chỉ đạo các xã tổ chức kiểm tra hiện trường.
Xác định thiệt hại và huy động các lực lượng tại chỗ giúp đỡ các hộ gia đình có người chết.
Người bị thương và bị thiệt hại để khắc phục hậu quả.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an huyện Vị Thủy.
Và cửa hàng xăng dầu số 6 tại ấp 9 xã Vị Thắng vừa tổ chức thực tập chữa cháy.
Tình huống giả định là đám cháy xảy ra tại bồn chứa xăng dầu của cửa hàng do vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong lúc nhập xăng dầu từ xe bồn vào bể chứa, làm xăng dầu tràn ra ngoài, gây nguồn nhiệt, gây cháy.
Khi có cháy xảy ra, lực lượng chữa cháy tại chỗ đã cắt điện khu vực cháy, di rời tài sản, cứu hướng dẫn người bị nạn ra khỏi đám cháy.
Đồng thời sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để khống chế ngọn lửa và liên hệ lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Dập tắt đám cháy, tránh được trường hợp cháy lan, cháy lớn và đưa các nạn nhân cấp cứu kịp thời.
Đợt thực tập lần này đã góp phần nâng cao kỹ năng chiến thuật, năng lực chỉ huy, điều hành, tổ chức chữa cháy của lực lượng chữa cháy cơ sở.
Và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, nâng cao sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng tham gia chữa cháy.
Chủ động trong mọi tình huống cháy, làm giảm đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Đồng thời nâng cao nhận thức của người dân trong công tác phòng chống cháy, chữa cháy trong điều kiện nắng nóng gay gắt, dễ xảy ra cháy nổ như hiện nay. Hiện nay người dân ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đang
Chuẩn bị cho vụ trồng rừng mới, cộng với nắng nóng gay gắt như hiện nay thì nguy cơ cháy rừng đang ở mức cao.
Mùa khô đang bước vào giai đoạn cao điểm. Cái nắng gay gắt và thời tiết hanh khô đẩy những cánh rừng ở huyện miền núi Quảng Ngãi đứng trước nguy cơ cảnh báo cháy rừng cấp nguy hiểm.
Mặc dù công tác phòng cháy chữa cháy rừng đã được các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm, song trên thực tế thời điểm này cũng là thời điểm người dân phát dọn đốt nương rẫy để chuẩn bị gieo trồng vụ mới, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra cháy rừng rất cao.
Cáo bà con là trước khi đốt phải dọn ranh bảo đảm an toàn và đốt vào buổi sáng hoặc buổi chiều. Trước khi đốt phải báo cho chính quyền địa phương cũng như là hợp đồng bảo vệ rừng 6 tháng mùa khô hoặc là kiểm lâm địa bàn để giám sát.
Chúng tôi cũng chỉ đạo cho kiểm lâm địa bàn là tham mưu cho các xã thành lập các cái nhóm, cái tổ đội theo nhóm hộ liền kề, chọn một số người có uy tín làm tổ trưởng.
Quảng Ngãi hiện có 250.000 hecta rừng, trong đó có khoảng 120.000 hecta rừng trồng.
Để bảo vệ tốt diện tích rừng này, hạt kiểm lâm các địa phương cùng các đơn vị chủ rừng đã đầu tư thêm phương tiện máy móc, thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Công tác phối hợp tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy rừng giữa các lực lượng kiểm lâm.
Công an, chủ rừng và chính quyền cơ sở cũng được triển khai đồng bộ.
Nguyên nhân xảy ra các vụ cháy rừng các năm trước hầu hết đều do người dân phát dọn đốt thực bì hoặc sử dụng lửa bất cẩn gây nên cháy.
Trong điều kiện kinh phí ít ỏi, phương tiện còn thô sơ, lực lượng kiểm lâm, công an và các địa phương đã và đang tăng cường công tác tuyên truyền phòng chống cháy rừng đến từng hộ dân.
Chữa cháy rừng chúng tôi xác định là chủ yếu là bằng con người tại chỗ.
Chính vì vậy đó mà mỗi.
Xã, tức là mỗi cái chủ rừng đó, quản lý rừng đó thì đều phải có cái phương án kế hoạch phòng cháy.
Trong đó đó là phải có tập hợp cái lực lượng, những lực lượng xung quanh ở cái vùng đó vào cái lực lượng phòng cháy.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thành lập 623 tổ đội phòng cháy chữa cháy rừng cơ sở.
Kiểm lâm các địa phương cũng ký cam kết bảo vệ rừng với gần 300 hộ gia đình, chủ rừng và các cơ sở kinh doanh chế biến lâm sản.
Đồng thời kiểm tra sửa chữa thiết bị, dụng cụ chữa cháy và bố trí nhân lực sẵn sàng ứng phó khi xảy ra cháy rừng.
Sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức khai mạc triển lãm và trưng bày tư liệu.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý tại thành phố Vũng Tàu.
Triển lãm trưng bày 10 nhóm tư liệu chính, hệ thống lại cho nhân dân trong nước, kiều bào nước ngoài.
Thấy rõ sự xác lập chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa từ xa xưa.
Thông qua các phiên bản Hán Nôm, Việt ngữ, Pháp ngữ do các triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương ban hành.
Đặc biệt, triển lãm có gần 100 bản đồ khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Trong đó có 4 tập bản đồ Atlas và 30 bản đồ do nhà nước Trung Quốc xuất bản và phát hành chính thức qua các thời kỳ lịch sử.
Chỉ rõ Trung Quốc không quản lý hai quần đảo này.
Các tư liệu ấn phẩm do các nước phương Tây biên soạn và xuất bản từ thế kỷ 18 đến thế kỷ 19 được trưng bày tại triển lãm.
Cũng đề cập rõ chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, triển lãm được tổ chức tại hai địa điểm là thành phố Vũng Tàu từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8.
Và huyện Côn Đảo từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Sau triển lãm, toàn bộ hình ảnh, tư liệu sẽ được Bộ Thông tin và Truyền thông trao tặng cho tỉnh.
Để tiếp tục giới thiệu đến mọi tầng lớp nhân dân trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc Đài Loan xây dựng hải đăng.
Trên đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã khẳng định việc xây hải đăng trên đảo Ba Bình.
Là hành động xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa.
Việt Nam có đầy đủ căn cứ pháp lý và chứng cứ lịch sử để khẳng định chủ quyền không tranh cãi của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Mọi hoạt động của nước ngoài ở khu vực này mà không được sự đồng ý của Việt Nam đều là bất hợp pháp và vô giá trị.
Việt Nam kiên quyết phản đối việc Đài Loan xây dựng hải đăng phi pháp ở đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Đây là hành động xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa.
Gây căng thẳng và làm phức tạp tình hình ở Biển Đông.
Việt Nam yêu cầu phía Đài Loan chấm dứt ngay hoạt động sai trái đó và không tái diễn các hành động tương tự.